Thì mình được phân công điều động đi chở công dân đi cách ly ấy, thì cái tâm lý cũng có một chút gọi là lo lắng, nhưng mà về cái công tác phòng chống dịch của cơ quan là rất là tốt nên mà mình cũng yên tâm.
Đây là các xe thuộc diện vận chuyển F1 về nơi tập trung hoặc sẽ đón công dân hết thời gian cách ly về địa phương.
Các xe đều được đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch theo quy định như phun khử khuẩn phương tiện trước và sau mỗi lượt thực hiện.
Trên xe có bố trí nước sát khuẩn, có căng dây, ni lông và biển báo sau ghế xe để đảm bảo khoảng cách khoang lái với khu vực ngồi của hành khách. Khi mà nhận nhiệm vụ ấy thì chúng tôi đã bố trí ngay là lựa chọn ra 10 phương tiện và kiểm tra tình trạng kỹ thuật phương tiện cũng như là đảm bảo các kỹ thuật phương tiện và 10 công nhân lái xe để được tập huấn những cái công tác khi mà đi vận chuyển.

và mười công nhân lái xe để được tập huấn những công tác khi mà đi vận chuyển và xảy ra các tình huống như thế đấy

cũng như là các yêu cầu trong công tác phòng chống dịch cho phương tiện và cho người lao động
hiện nay trên toàn địa bàn thành phố hà nội chia thành ba khu để đón công dân thuộc diện f một

gồm khu phía nam khu phía tây và cụm đông bắc